Được cảm xúc của khán giả, tức là xem xong.
Tiết mục đấy thì khán giả cảm thấy xúc động.
Hay là cảm thấy vui, cảm thấy buồn cười.
Hay là cảm thấy tự soi.
Vào cái cảm xúc của chính mình để rút ra.
Được một điều gì đó cho chính mình.
Tức là chúng ta sẽ không bê ra đây.
Nhiều đạo cụ, không thay đổi.
Phục trang, hóa trang.
Thậm chí tất cả mọi thứ đấy là rất đơn giản.
Thì chính vì cái sự hà tiện của việc.
Tất cả những cái hiệu quả sân khấu.
Khác. Thế cho nên là.
Cái giàu có nhất của nghệ sĩ kịch câm.
Lại phải đào sâu về mặt cơ thể.
Để biểu diễn cái sức biểu cảm.
Mỗi một động tác của nghệ sĩ kịch câm.
Đều phải được tính toán.
Là ví dụ tôi đưa tay lên thì ở mức độ nào.
Thì khán giả sẽ cảm nhận được.
Tốt nhất, hay là tôi.
Đưa cái ngón tay vào ở mức độ nào.
Thì khán giả sẽ cảm nhận được cái.
Cái động tác đấy.
Cái động tác biểu cảm đấy một cách rõ nhất.
Thì mọi thứ như thế người nghệ sĩ bị câm.
Phải tính toán. Tức là họ đơn giản ở việc.
Những hiệu quả sân khấu xung quanh.
Thế nhưng mà họ lại.
Cầu kỳ về việc là làm sao.
Để chọn lọc ra những động tác tinh tế.
Nhất, rõ nét nhất.
Và hấp dẫn nhất để.
Kể câu chuyện của mình. Và mọi người thì luôn.
Đề cập đến anh là một người nghệ sĩ cô đơn.
Cô đơn trên chính sân khấu của mình.
Cũng như là cô đơn trên con đường mà anh lựa chọn.
Vậy thì tại sao lại quyết định đi một con đường mà đầy khó khăn như vậy? Năm 9.
Thì lần đầu tiên là tôi biết đến những động tác kỳ công.
Thì trong giờ tập kịch thôi.
Thì hướng dẫn một số động tác.
Hình thể thôi, trong đó có kịch câm.
Thì đấy tôi rất thích, rất hào hứng.
Lần đầu tiên mình được chứng kiến những động tác đấy.
Mình phục tài của những nghệ sĩ.
Những người mà làm được những động tác đấy.
Thì từ cái niềm yêu thích đấy thì tôi.
Sau này tôi dần dần tôi.
Học hỏi nhiều hơn, tôi tìm tòi nhiều hơn.
Và cho đến khi.
Trở thành một diễn viên chuyên nghiệp.
Về Nhà hát Tuổi Trẻ.
Thì lúc đó, thời điểm đó thì tôi được.
Tiếp xúc trực tiếp với các nghệ sĩ kịch câm.
Thế hệ đầu đó và tôi học được từ họ.
Rất nhiều. Và từ đó cái.
Niềm đam mê kịch câm thì nó cứ theo đuổi tôi.
Từ thời điểm đó nó sẽ quay về.
Một cái thứ là.
Sự yêu thích và đam mê.
Vì bản thân tự trong tâm hồn tôi.
Tôi trong lòng tôi là tôi thấy thích những.
Cái cách biểu diễn mà không cần dùng.
Lời nói. Vì tôi thích từ xưa rồi.
Cho nên là những cái gì mình đam mê thì mình.
Sẽ theo đuổi nó một cách.
Thoải mái và mình không hề có áp lực gì cả.
Cho nên là thấy nó khó khăn như thế.
Thấy nó còn có nguy cơ là không còn tồn tại nữa.
Nên tôi tự thấy là.
Tại sao cái môn mình thích thế này mà.
nó lại không được tồn tại như thế này nữa
Mình không được xem thì đã đành rồi.
Thế thì tại sao mình không diễn cho người khác xem?
Nghệ sĩ Hoàng Tùng nhận ra.
Tình yêu với kịch câm trong mình.
Đã đầy cùng với niềm tin.
Và lòng can đảm đủ để giúp anh.
Có thể lầm lũi với hành trình gian nan.
Đôi khi đơn độc.
Để đưa các tác phẩm kịch câm trở lại.
Với người yêu sân khấu.
Cây câm trở lại là.
Sự kết hợp của những kỹ thuật kịch câm cổ điển.
Và những kỹ thuật hình thể hiện đại.
Nhằm kể những câu chuyện.
Của cuộc sống hiện đại.
Dưới góc nhìn của cá nhân nghệ sĩ.
Là quyết tâm của cá nhân Hoàng Tùng.
Với mong muốn.
Không chỉ đưa kịch câm.
Từng một thời vang bóng tại Việt Nam.
Trở lại với đời sống văn hóa nghệ thuật hiện tại.
Mà còn trở lại.
Trong lòng công chúng yêu sân khấu.
Vốn đã thưa thớt bấy lâu nay.
yêu nghề hạnh phúc
Khi được một mình.
Với một bộ quần áo trên sân khấu.
Chỉ có những ngôn ngữ cơ thể.
để trò chuyện với khán giả.
Trên sân khấu kịch câm.
Hoàng Tùng không đóng khung mình.
Trong những động tác kịch câm kinh điển.
Mà sáng tạo không ngừng.
Khiến nhiều khán giả bất ngờ và hứng thú.
Mỗi một tác phẩm của anh.
Thường mang một chủ đề.
Triết lý, suy ngẫm riêng.
Với những cung bậc cảm xúc khác nhau.
Khi thì hài hước.
Có lúc sâu lắng, tinh tế, xúc động.
Khiến khán giả được cười.
Được khóc, được hân hoan.
Được trăn trở.
Và rất nhiều tác phẩm của anh bây giờ đang được mọi người rất chú ý.
Chẳng hạn như là selfie, đúng không ạ?
Anh đưa cái vấn đề.
Vào trong vở kịch của mình.
Tức là sức sáng tạo.
vậy anh có thể chia sẻ một chút về định hướng của mình
Định hướng của mình cũng như là những cái tác phẩm.
Tại sao anh lại quyết định đưa những vấn đề xã hội vào trong bộ phim đó? Hiền.
Ngày trước ấy, tôi mới học kịch câm thì từ rất lâu rồi.
Biết kịch câm từ rất lâu rồi.
Nhưng mà lúc đó trong suốt cả mười mấy năm.
Thì tôi chỉ.
Dừng lại ở kịch câm với mức độ là tôi.
Các nghệ sĩ đi trước.
Có tác phẩm gì thì tôi copy y hệt như thế thôi.
Mà tôi không tự sáng tạo ra được.
Tác phẩm của riêng mình.
Cho đến khi đến cái thời điểm là.
Mình tiếp xúc được nhiều hơn.
Với các nghệ sĩ quốc tế.
Các nghệ sĩ đương thời.
Và tôi thấy là vẫn là những động tác kịch câm đó.
Nhưng họ lại kể những câu chuyện mới hơn.
Kể những câu chuyện đang xảy ra hàng ngày.
Và rất là thú vị.
Thì tôi nghĩ là à.
Mình cũng có thể tìm những chủ đề.
Những câu chuyện đó để có thể sáng tạo ra tác phẩm của riêng mình.
Thì đến lúc đó thì tôi mới tìm tòi cái cách tư duy.
Tôi nghĩ đấy là cũng là một cách để làm mới kịch câm.
Cũng không thể bắt khán giả cứ mấy chục năm cứ xem đi xem lại.
Như một hai tác phẩm được. Chúng tôi sẽ.
Tôi sẽ phải tìm.
Những cái chủ đề.
Tất nhiên là phải có hứng thú với tôi.
Đã, nhưng mà và những câu chuyện xảy ra xung quanh.
Cái cuộc sống của chúng ta để đưa vào.
Thế thì đấy là một cách.
Để mọi người tiếp tục đi xem Kịch Câm.
Cũng nhiều người cho rằng.
Hoàng Tùng là một người gan dở.
Khi lựa chọn theo đuổi loại hình nghệ thuật.
Lắm khó khăn này.
Thế nhưng, nếu nhìn thấy những cống hiến của anh.
Với kịch câm và sự hưởng ứng.
Của các bạn trẻ với kịch câm.
Chắc hẳn mọi người sẽ có cái nhìn.
Thực sự khác.
Thì học hình thể này rất có lợi.
Thứ nhất là về mặt thể chất.
Cũng được tăng lên và.
Về mặt trên sân khấu thì mình cũng cảm giác tự tin hơn.
Mỗi khi mà mình làm những động tác liên quan đến hình thể.
Ở những cái động tác.
Hình thể mà hôm nay thầy dạy thì sẽ giúp chúng em là.
Khai thác được cái ngôn ngữ cơ thể.
Khi mình diễn trên sân khấu ạ.
Và cảm nhận được bạn diễn của mình.
Cảm nhận được tất cả ánh nhìn của khán giả.
Động thái của khán giả.
Để giúp mình điều tiết được cái.
Hành động diễn của mình trên sân khấu ạ.
Thực sự là khi được học xong.
Những lớp diễn xuất như thế này.
Đặc biệt là buổi mà thầy dạy nhất là kịch câm.
Thì em có cảm giác là rất hứng thú.
Được thêm một phần.
Nấc thang nào đó để có thể bước lên.
Trên con đường nghề nghiệp diễn xuất của mình khi.
Diễn trên sân khấu.
Em nghĩ là nó sẽ là khó hơn.
Với cả các kịch khác thì chúng ta phải sử dụng.
Toàn bộ cả cơ thể mình để có thể.
Tạo dáng hoặc là.
Tạo hình ra được những cái vật thể và hình thể.
Phù hợp trên sân khấu mà.
Trong kịch bản đã đề ra.
Anh dành thời gian.
Tới các trường đại học dạy kịch câm.
Và diễn xuất hình thể.
Với mong muốn đưa nghệ thuật kịch câm.
Đến gần hơn với các bạn trẻ.
Đây không chỉ là cơ hội để anh giới thiệu kịch câm.
Mà còn giúp các bạn trẻ.
Được tiếp cận hơn.
Với một bộ môn nghệ thuật uyên bác.
Môn nghệ thuật có thể giúp các bạn.
Nhiều điều trong cuộc sống.
Qua những bài học mà kịch câm mang lại.
Ở phần cuối của buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Thì anh có thể chia sẻ một chút đó là.
Anh mong muốn điều gì với bộ môn nghệ thuật kịch câm?
Và cũng như là gửi gắm đến khán giả.
Và đặc biệt là những người có nghiệp.
Đam mê với kịch câm điều gì?
Tôi không quá là tôn vinh kịch câm.
Nhưng tôi khuyến khích.
Trước mắt về mặt khán giả.
Thì khán giả nên thưởng thức.
Nhiều loại hình nghệ thuật.
Trong đó có kịch câm.
Bởi vì mỗi một loại hình nghệ thuật.
Thì sẽ có một cái độc đáo riêng.
Có một cái đặc trưng và cái độc đáo riêng của mình.
Các bạn cũng nên thưởng thức.
Những loại hình nghệ thuật.
Mà ít ồn ào hơn.
Tĩnh lặng hơn.
Thì nên tìm đến kịch câm.
Như là tạm coi như này, như là nó coi như là một cái phút lắng đọng.
Trong cái cuộc sống ồn ào của mình.
Còn với những các nghệ sĩ.
Hay là những cái bạn trẻ.
Mà bắt đầu tập kịch câm.
Thì cứ tập.
Thực ra thì cái việc tập không chỉ máy móc.
Việc làm động tác này, làm động tác kia.
Mà cố gắng là nghĩ đến việc là.
Cái cốt lõi của kịch câm, cái hay, cái đẹp của kịch câm.
Nó nằm ở đâu.
Nó không chỉ việc là nằm là bắt chước tại.
Chước mô phỏng cuộc sống sao cho giống mà là cái.
Cái tinh thần, cái triết lý.
Ẩn đằng sau những cái động tác đấy.
Hoặc nếu đã chọn rồi.
Thì cố gắng kiên trì.
Một lần nữa xin cảm ơn anh vì buổi chia sẻ ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến, chúng tôi hy vọng rằng là.
sau chương trình ngày hôm nay buổi trò chuyện cùng với nghệ sĩ hoàng tùng
Thì quý vị đã hiểu thêm về bộ môn nghệ thuật.
Kịch câm mặc dù là hơi kén người xem.
Cũng như là kén người trình diễn này.
Thế nhưng quý vị cũng có thể lựa chọn nó cho thực đơn nghệ thuật của mình.
một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình ngày hôm nay
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.